Ngày 27 tháng 2, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Giang đã tổ chức lễ công bố và trao tặng danh hiệu Thầy thuốc nhân dân, Thầy thuốc ưu tú.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Giang Nguyễn Văn Linh đã trao tặng danh hiệu Thầy thuốc nhân dân cho hai bác sĩ.
Ông Thế Viên, Giám đốc Sở Y tế và ông Đinh Văn Thành, Giám đốc Bệnh viện Sản Nhi Bắc Giang.
Đồng thời, trao tặng danh hiệu thầy thuốc ưu tú cho 17 cá nhân.
Những thầy thuốc được trao tặng danh hiệu lần này đều là những thầy thuốc giỏi nghề, giàu tâm huyết với nghề và có nhiều đóng góp trong việc bảo vệ, chăm sóc sức khỏe người dân những năm qua.